Theo thống kê của Bộ Y tế thì đến hết ngày 6 tháng 2, cả nước đã tiêm được khoảng 182,5 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Để tiếp tục triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân và hoàn thành mục tiêu bao phủ vaccine.
Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành, đơn vị liên quan tiếp tục triển khai quyết liệt chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Theo kế hoạch đã được Bộ Y tế ban hành, bảo đảm tất cả những người từ 12 tuổi tiêm được đủ liều cơ bản.
Người từ 18 tuổi được tiêm mũi 3 khi đến lịch.
Đặc biệt các địa phương giả soát tiêm chủng cho người đến và trước khi đi đến các nơi khác.
Người lao động quay trở lại làm việc sau Tết Nguyên đán mà chưa được tiêm đủ liều, bảo đảm an toàn tiêm chủng.
Các sở ban ngành phối hợp chặt chẽ và hỗ trợ ngành y tế trong công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Để nhanh chóng hoàn thành mục tiêu bao phủ vaccine trong quý I năm 2022, góp phần kiểm soát dịch bệnh.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Các trung tâm y tế và bệnh viện trên địa bàn thành phố đã dốc tổng lực tiêm vaccine COVID-19 xuyên Tết vừa qua.
Không để gián đoạn với gần 11 người đã được tiêm trong 6 ngày Tết.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc mùa xuân năm 2022 bắt đầu tổ chức từ ngày 29 tháng 1 đến hết tháng 2.
Mục tiêu của chiến dịch lần này tại tp hcm nói riêng và cả nước nói chung là nhanh chóng hoàn thành tiêm mũi 2.
Cho người từ 12 đến 17 tuổi và mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên tại 31 điểm tiêm chủng.
Từ ngày 27 Tết, tức ngày 29 tháng 1 đến ngày mùng 5 Tết, tức ngày 5 tháng 2, đã có gần 11.000 người trên 17 tuổi được tiêm vaccine COVID-19.
Chiến dịch tiêm vaccine trong mùa xuân này đã giúp tỷ lệ bao phủ vaccine càng cao, từ đó hạn chế nguy cơ lây nhiễm.
Số ca mắc, tỷ lệ chuyển nặng và tử vong càng được kéo giảm.
Tính đến thời điểm hiện tại, ở tp hcm đã có 8,2 triệu liều vaccine COVID-19 mũi 1 và 7,5 triệu người được tiêm đủ hai mũi.
Tính đến sáng nay, cả nước đã có hơn 2,12 triệu bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh.
Trong số các ca F đang điều trị thì có hơn 2.100 ca nặng.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là trên 182,4 triệu liều, trong đó tiêm mũi một là trên 79,1 triệu liều.
Tiêm mũi 2 là trên 74,2 triệu liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung hoặc tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là trên 29 triệu liều.
Trong vài ngày trở lại đây, số ca mắc COVID-19 có dấu hiệu gia tăng, đã ghi nhận 192 ca mắc COVID-19 do biến chủng Omicron.
Tại 16 tỉnh thành phố, phần lớn là ca bệnh nhập cảnh và có triệu chứng nhẹ.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị các bộ ngành địa phương, các tổ chức chính trị xã hội tiếp tục nâng mức cảnh giác cao nhất đối với dịch covid mười chín.
Đặc biệt là đối với biến chủng Omicron. Tăng cường kiểm tra giám sát công tác phòng chống dịch tại các cơ quan, đơn vị, tổ chức doanh nghiệp.
Bệnh viện, trường học, cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị, nhà ga, sân bay và bến xe, nhất là khi đưa học sinh trở lại học tập trực tiếp tại trường.
Người lao động trở lại làm việc sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Như vậy là sau một thời gian dài áp dụng hình thức học trực tuyến do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Thì hơn 17 triệu học sinh trên cả nước đã được quay trở lại học trực tiếp.
Tại thủ đô Hà Nội, trong sáng nay, học sinh các khối lớp từ 7 đến 12 cũng đã được đến trường.
6 giờ 30 phút sáng, tại trường Trung học phổ thông Phan Đình Phùng.
Mặc dù trời mưa lạnh nhưng nhiều em học sinh đã có mặt ở trường.
Em Lê Quốc Triệu, một học sinh lớp 10, dù đã bắt đầu sang học kỳ 2.
Nhưng đây là lần thứ hai em đến trường để gặp bạn bè thầy cô, lần đầu đến trường để tiêm vaccine.
Thì lần đầu tiên đến trường thì em cũng có đôi chút lo lắng nhưng mà vẫn là rất là hào hứng với cả vui vì cuối cùng thì sau khi.
Trải qua cái mùa dịch này thì cũng được lên lại trường, được gặp lại thầy cô với bạn bè.
Và bài học đầu tiên khi đến lớp cũng thật đặc biệt.
Không phải là tiết văn hay tiết toán, mà bài học đầu tiên của các em là chia sẻ của thầy cô về công tác phòng chống dịch bệnh.
Nhà trường cũng đã có ban hành là tuân thủ các quy tắc 5K và đeo khẩu trang và cũng như là sử dụng các bình nước uống riêng ở lớp.
Bọn con cũng được các thầy cô hướng dẫn là ngồi các bạn mỗi người một bàn để tránh tiếp xúc, gọi là hạn chế tiếp xúc nhất có thể.
Để không bị lây chéo hay là gặp những cái vấn đề về bệnh.
Tuần đầu tiên này thì kế hoạch của nhà trường thì cũng có, đương nhiên là vào tuần mới cũng tạo một cái tâm lý hứng khởi cho học sinh, thì cũng có một số những cái chương trình online chúc Tết.
Hoặc là có những cái trao quà cho học sinh.
và có những cái panel upheat như là chào mừng học sinh trở lại trường
Và có những cái pano áp phích như là chào mừng học sinh trở lại trường. Đấy là những cái hoạt động để mong học sinh khi mà có tâm thế đến trường rất là vui vẻ.
Đối với những trường tổ chức học bán trú để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các nhà trường.
Bố trí học một buổi một ngày.
Điều này ban đầu có thể gây khó cho các trường cũng như phụ huynh vì phải đưa đón các em.
Trước khi các con quay trở nội trú thì các con đều được test PCR âm tính trong vòng 72 giờ.
Đội ngũ các cô giáo quản lý nội trú cũng như là các cô giáo phục vụ thì đều được test kiểm tra Covid.
Thì mới đủ điều kiện để có thể vào chăm sóc cũng như là hướng dẫn các em ăn ở học tập.
Chắc chắn trong thời gian tới thì ngành giáo dục đào tạo của chúng tôi sẽ đề xuất báo cáo với thành phố.

Điều kiện thuận lợi nhất cho các em học sinh, đặc biệt là khối từ lớp 1 cho đến lớp 6.
Học bán trú được quay trở lại.
Và với điều kiện là phải đảm bảo an toàn nhất cho các em học sinh.
Để đảm bảo lộ trình an toàn cho học sinh đến trường, thành phố Hà Nội đã xây dựng kế hoạch.
Từng bước bắt đầu từ khối lớp 7 đến lớp 12, sau đó là học sinh khối 1 đến lớp 6 của 18 huyện thị xã.
Đây là tiền đề để thành phố cho toàn bộ học sinh tới trường.
hôm nay là lần đầu tiên của các em học sinh đến trường

Đến trường sau gần mười tháng học trực tuyến ở nhà.
Trong ngày đầu tiên tới trường, cả thầy cô và học sinh đều phấn khởi được tới trường, được tới lớp dạy và học.
Và cũng trong ngày đầu tiên tới trường thì công tác phòng dịch cũng đã được các nhà trường chuẩn bị kỹ lưỡng.
Sau gần 10 tháng không tới trường, hôm nay thực sự là ngày khai giảng với cả thầy và trò.
Trường Trung học cơ sở Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai.
Em thấy rất là vui, hơi bồi hồi nhưng mà trời lạnh thế này dậy cũng hơi là bị ngại.
Nhưng mà gặp lại các bạn được học trên lớp thì vẫn cảm thấy an tâm.
Vẫn mong là học trực tiếp thì nó sẽ tốt hơn là học ở nhà.
Ở nhà thì phải do bọn nó phải đứa nào nó tự giác cơ.
Thì cũng lo cho em bởi vì đang dịch các thứ như này.
Nhưng thì cũng mong muốn là nhà trường làm nào để tốt nhất cho các con ấy.
Về phía các nhà trường, do được tập huấn và chuẩn bị nhiều lần.
Nên kế hoạch đón học sinh đã được thực hiện hết sức kỹ lưỡng.
Quy trình phòng chống dịch được thực hiện ngay từ cổng trường.
Các nhà trường cho biết, song song với kế hoạch dạy học trực tiếp.
Thì việc dạy trực tuyến vẫn được triển khai với học sinh vùng 3, vùng 4.
Những học sinh trong diện F1, F0.
Các con tâm lý mình cũng thấy rất là thoải mái.
Và đặc biệt là có sự ủng hộ của các tập thể các thầy cô.
Và các bậc cha mẹ học sinh của phường Hoàng Liệt.
Các thầy cô giáo cũng như các em học sinh.
Chuẩn bị rất kỹ cho cái ngày đến trường đầu tiên.
Và song song với các lớp học trực tiếp.
Thì có những học sinh vẫn còn chưa đến trường.
Chiếm tỷ lệ khoảng 2,5.
Do đó thì các nhà trường vẫn bố trí.
Các camera ở các lớp liên quan để cho các em học trực tuyến ở nhà.

Cả nước có khoảng 17,1 triệu học sinh được học trực tiếp trong tuần này.
Dự kiến Hà Nội sẽ tiếp tục cho học sinh lớp 1 đến lớp 6 của.
Tám huyện thị xã tới trường trong ngày mười tháng 2.
Và đây sẽ là tiền đề để tiếp tục đưa học sinh các cấp tới trường trong thời gian sớm nhất.
Thưa quý vị, tính đến sáng nay ngày 8 tháng 2.
Cả nước đã có 57 trên 63 tỉnh thành cho 100% học sinh trung học cơ sở.
Trung học phổ thông đi học trở lại.
Các tỉnh thành phố còn lại cũng đã lên kế hoạch đưa học sinh đi học trực tiếp.
Trong tháng 2 năm 2022.
Đối với bậc trung học phổ thông, 63 trên 63 tỉnh thành phố.
Đã cho học sinh đi học trực tiếp vào ngày 7 tháng 2.
Các cơ sở giáo dục đại học, 100% các cơ sở giáo dục đại học.
Đã có kế hoạch tổ chức dạy học trực tiếp bắt đầu từ ngày 14 tháng 2.
Với bậc mầm non và tiểu học đã có 63 trên 63 tỉnh thành phố.
Lên kế hoạch đưa học sinh đi học trực tiếp trong tháng 2 năm 2022.
Trong đó có 53 trên 63 tỉnh thành phố cho trẻ mầm non và học sinh tiểu học.
Bắt đầu học trực tiếp từ ngày 7 tháng 2 đến ngày 14 tháng 2.
Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành phố.
Tăng cường các hoạt động truyền thông, vận động người dân đi tiêm mũi 2, mũi 3.
Vaccine Abdala trong tháng 2 năm 2022, kiên quyết không để vaccine phải hủy bỏ.
Do hết hạn sử dụng.
Bộ Y tế nêu rõ đây là nhiệm vụ hết sức quan trọng và cấp bách.
Đề nghị đồng chí Bí thư Tỉnh ủy, Thành ủy và Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh thành phố khẩn trương chỉ đạo và hoàn thành trong tháng 2 năm 2022.
Nếu tỉnh nào để vaccine Abdalla phải hủy bỏ do hết hạn sử dụng.
Thì bí thư tỉnh ủy và thành ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố.
Phải chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ.
Ngày 7 tháng 2, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Vừa phối hợp với trạm biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn.
Trao trả 6 công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Trước đó vào ngày 14 tháng 1 năm 2022, 6 công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Vào Việt Nam với mục đích tìm kiếm việc làm tại các nhà xưởng cơ khí, quán bar.
Đã bị lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn phát hiện và bắt giữ.
Các công dân này đã được đưa đi cách ly tập trung phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời để phục vụ công tác điều tra xác minh.